Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa có công điện yêu cầu các bộ ngành thành viên ủy ban.
Ban an toàn giao thông các địa phương thực hiện quyết liệt các biện pháp bảo đảm an toàn giao thông.
Sau Tết Nguyên đán và mùa lễ hội xuân.
Theo đó, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đánh giá cao nỗ lực, cố gắng của các cơ quan, đơn vị.
Tham gia bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phục vụ nhân dân đi lại thuận lợi, an toàn trong dịp Tết.
Trong 3 ngày đầu Tết Nguyên đán, tai nạn giao thông có xu hướng gia tăng nhanh.
Số liệu của Bộ Y tế cho thấy tỷ lệ vi phạm quy định nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện tăng cao.
Đây là cảnh báo về tai nạn giao thông và ùn tắc trong thời gian tới.
Khi nhu cầu đi lại tăng cao và phức tạp do người dân kết thúc kỳ nghỉ Tết.
Trở lại các trung tâm thành phố và mở đầu mùa lễ hội xuân trên phạm vi cả nước.
Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành trung ương và Ban An toàn giao thông các địa phương tăng cường chỉ đạo.
Thực hiện quyết liệt các chỉ đạo của Thủ tướng về bảo đảm trật tự an toàn giao thông dịp Tết và mùa lễ hội xuân.
Các đơn vị địa phương tăng cường tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông phổ biến dịp lễ Tết.
Bố trí lực lượng bảo đảm giao thông thông suốt và an toàn cho nhân dân trở lại các thành phố khi kết thúc kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.